Hưởng ứng cuộc vận động doanh nghiệp doanh nhân đóng góp ý kiến hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển kinh tế.
Do Ban Kinh tế Trung ương phát động vào tháng 9 năm 2019 tại Bắc Ninh.
Diễn đàn doanh nghiệp doanh nhân hiến kế hoàn thiện cơ chế chính sách, phát triển kinh tế làng nghề đã được tổ chức.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo cuộc vận động đã tham dự và chỉ đạo diễn đàn. Phát biểu chỉ đạo tại diễn đàn, đồng chí Nguyễn Văn Bình khẳng định, trong hơn 30 năm đổi mới, kinh tế làng nghề đã có nhiều.
đồng chí nguyễn văn bình ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trưởng ban kinh tế trung ương
Đất đai, ô nhiễm môi trường, tiếp cận nguồn vốn, đào tạo nguồn nhân lực, tiếp cận khoa học công nghệ.
Vì vậy, để phát triển bền vững, cần có các giải pháp thiết thực, từ đó có cơ chế chính sách phù hợp.